Để tăng cường đấu tranh với dịch bệnh, Chính phủ vừa quyết định miễn thuế đối với nguyên liệu sản xuất khẩu trang y tế và nước khử trùng.
Bộ Tài chính được giao trao đổi với các bộ chuyên ngành có mã nhập khẩu cụ thể khi thông quan trên tinh thần tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong đó miễn thuế nhập khẩu nguyên liệu sản xuất khẩu trang sẽ cụ thể hóa trong quyết định miễn thuế.
Bộ Tài chính cũng sẽ có quyết định miễn thuế nhập khẩu các loại nước khử trùng phòng chống dịch.